Công tác giải phóng mặt bằng còn chậm là khó khăn lớn nhất ảnh hưởng đến tiến độ các dự án.
Tuy nhiên, Hà Nội sẽ phấn đấu hoàn thành nhiều dự án công trình trọng điểm trong giai đoạn
Đây là khẳng định của đại diện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình dân dụng và công nghiệp tp Hà Nội.
Tại buổi giao ban báo chí thành ủy diễn ra vào chiều ngày 28 tháng 5.
Thành phố Hà Nội hiện đang triển khai 18 dự án, trong đó có 3 công trình trọng điểm.
Gồm đường vành đai 1, đường vành đai 2 và khu liên cơ Võ Chí Công.
Vấn đề được nhiều cơ quan báo chí quan tâm và đặt câu hỏi, đó là công trình này liệu có bảo đảm chất lượng khi hoàn thành?
Vì Cục Giám định Nhà nước về công trình xây dựng, Bộ Xây dựng từng chỉ ra hàng loạt vấn đề ở công trình này.
Như có tình trạng nứt kết cấu dầm sàn, hệ thống phòng cháy chữa cháy và vách kính không bảo đảm tiêu chuẩn.
Ba dự án trong danh mục đầu tư công trung hạn 2016-2020 cũng sẽ được thành phố dự kiến phê duyệt vào tháng 10 tới đây.
Góp phần xây dựng thủ đô văn minh hiện đại, phục vụ tốt hơn nhu cầu của nhân dân.